Bệnh viện Việt Đức đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 110 năm ngày thành lập.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự và trao tặng huân chương lao động hạng nhất.
Cùng với sự phát triển của đất nước, Bệnh viện Việt Đức trở thành trung tâm y tế chuyên sâu.
Với việc nghiên cứu ứng dụng thành công nhiều kỹ thuật hiện đại trong chuẩn đoán và cứu chữa người bệnh.
Từ một bệnh viện quy mô 400 giường bệnh với trang thiết bị hạn chế.
Bệnh viện đã trở thành trung tâm ngoại khoa hàng đầu cả nước với 1.500 giường bệnh, hơn 50 phòng mổ hiện đại.
Bệnh viện đã tích cực phát huy vai trò trong việc phát triển các mũi nhọn y học hiện đại của y tế chuyên sâu.
Trong nghiên cứu về chăm sóc sức khỏe và chữa bệnh, tích cực tham gia đào tạo nguồn lực chất lượng cao cho ngành y tế.
Và nâng cao kỹ năng cho các bác sĩ vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn.
Nhiều đề tài công trình nghiên cứu y học cấp nhà nước, cấp bộ và cấp cơ sở đã được bệnh viện hoàn thành.
Trong đó có những công trình mang tầm cỡ thế giới, được đồng nghiệp quốc tế đánh giá cao, góp phần làm rạng danh nền y học Việt Nam hiện đại.
Bệnh viện còn đi đầu trong công tác đào tạo, chỉ đạo tuyến và là nơi khởi nguồn dự án bệnh viện vệ tinh, chuyển giao kỹ thuật phát triển các bệnh viện tuyến dưới.
Nói chuyện với đội ngũ y bác sĩ, Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong muốn bệnh viện tiếp tục phát huy truyền thống của mình.
Từng bước đưa bệnh viện đạt trình độ tiên tiến trong khu vực và trên thế giới.
Tôi trân trọng đề nghị Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Bộ Y tế và các bộ ban ngành địa phương quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, tạo điều kiện thuận lợi.
Để Bệnh viện Việt Đức hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, phấn đấu đưa bệnh viện phát triển lên tầm cao mới.
Xứng đáng là một bệnh viện chuyên khoa hạng đặc biệt, địa chỉ tin cậy của người bệnh và nhân dân.